Liên quan đến vụ việc xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai vào ngày 13 tháng 5, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho hay.
Vừa có văn bản yêu cầu các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố rà soát lại thông tin khám chữa bệnh.
Của ba người liên quan đến vụ án này. Trước đó thì Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh nhận được công văn của cơ quan an ninh.
Điều tra công an tỉnh Long An về việc yêu cầu cung cấp thông tin, tài liệu có liên quan đến vụ án trên.
Do đó, Sở Y tế tp Hcm yêu cầu cơ sở y tế trên địa bàn phối hợp rà soát, cung cấp thông tin.
Tài liệu khám chữa bệnh của ba người gồm Lê Thanh Huyền Trang, sinh năm 1993, Lê Thanh Kỳ Duyên.
Sinh năm 1993, cùng từng ở các nơi như ấp 2, xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An và Vòng Kim Xuân, sinh năm 1900.
Từng ở ấp 2 xã Phú Vinh, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, ấp 2 xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh, ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Sở Y tế tp Hcm yêu cầu các đơn vị phối hợp rà soát, cung cấp thông tin khám chữa bệnh của ba đương sự trên cho Công an tỉnh Long An.